Sáng 27 tháng 9, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bệnh dại 28 tháng 9 với chủ đề Bệnh dại vaccine loại trừ bệnh dại.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức.
Tại lễ meeting, đại diện Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và các tổ chức quốc tế đã ký cam kết chung tay phòng chống bệnh dại.
Tổ chức tư vấn và tiêm phòng vaccine phòng dại miễn phí cho đàn chó mèo trên địa bàn tỉnh.
Sau lễ meeting, đại diện các tổ chức đoàn thể cùng hàng trăm người dân đã tham gia diễu hành hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bệnh dại năm 2000.